Ngày 6 tháng 5, Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã dẫn giải Huỳnh Văn Lĩnh Phương, 31 tuổi.
ngụ huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang đi thực nghiệm hiện trường 8 vụ trộm cắp tài sản.
Trong các cơ sở lưu trú, khách sạn trên địa bàn thành phố Đà Lạt.
Từ đầu tháng 3 đến cuối tháng 4, tại 8 cơ sở lưu trú khách sạn trên địa bàn thành phố Đà Lạt.
Xảy ra tình trạng mất trộm tài sản của du khách.
Nhận được phản ánh của quần chúng nhân dân, Công an thành phố Đà Lạt đã điều tra.
Và xác định rõ thủ phạm các vụ trộm nói trên là Huỳnh Văn Lĩnh Phương.
Tại cơ quan công an, Phương khai nhận từ đầu tháng 3 tới cuối tháng 4.
Đối tượng lên Đà Lạt thuê phòng và đã thực hiện chót lọt 8 vụ trộm cắp tài sản.
Lấy được 8 chiếc điện thoại, một iPad, nhiều dây chuyền vàng và hơn 200 triệu đồng.
Hiện công an thành phố Đà Lạt tạm giữ hình sự đối tượng Phương để tiếp tục điều tra hoàn tất hồ sơ.
Khởi tố vụ án trộm cắp tài sản theo quy định của pháp luật.